Tại tỉnh Phú Thọ, tại đập tràn Dùng thuộc địa bàn xã Trung Sơn, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Một chiếc xe con đã cố tình đi qua đập tràn khi nước lũ dâng và đến giữa đập tràn thì xe bị chết máy.
Khiến cho nước lũ cuốn trôi khỏi đập. Rất may là sự việc không để lại thiệt hại về người.
Mặc dù nhiều người dân xung quanh đã cảnh báo và ngăn cản, tuy nhiên một chiếc xe con chở theo bốn người.
Đã cố tình đi qua khu vực nước lũ chảy xiết, đến giữa đập tràn thì xe bị chết máy và khiến xe bị nước lũ cuốn đi.
Khi vụ việc xảy ra thì một số xe công trình của đơn vị thi công dự án Hồ Ngòi Dành đã tham gia cứu hộ.
Và cứu được 4 người lên bờ. Sự việc xảy ra thì rất may là không thiệt hại về người.
Tuy nhiên, đây cũng là lời cảnh báo đối với người dân khi mà di chuyển qua các đập tràn mùa mưa nước lũ dâng cao.
Và đảm bảo an toàn về tính mạng con người cũng như là tài sản.